Tin từ Sở Y tế tỉnh Kon Tum cho biết, sau Tết Nguyên đán 2017 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh đã phát hiện 20 trường hợp mắc bệnh thủy đậu tại các huyện Con Rẫy, Đắc Hà, Ngọc Hồi và Đắc Lây.
Khi phát hiện người bệnh có biểu hiện mệt mỏi, nhức đầu, sốt nhẹ, chảy nước mắt, nước mũi rồi lan ra toàn thân trong vòng 12 đến 24 giờ.
Thủy đậu là bệnh lành tính, không có triệu chứng nặng nề ngoài những mụn nước, có thể dẫn đến nhiễm trùng huyết, viêm não.
Phụ nữ mang thai có thể gây ra sảy thai hoặc để lại dị tật cho thai nhi.
Bệnh xảy ra ở mọi lứa tuổi, thường gặp vào mùa đông xuân.
Trước tình hình bệnh thủy đậu xuất hiện nhiều trên địa bàn phạm vi toàn tỉnh, ngành y tế tỉnh Kon Tum khuyến cáo người dân.
Để mà chủ động mà phòng chống cái bệnh thủy đậu này bằng cách thứ nhất là tránh hạn chế tiếp xúc và tập trung ở những nơi đông người.
Thứ hai nữa là khi mà mắc bệnh thủy đậu thì học sinh hoặc là bậc cha mẹ phải cho con.
Em nghỉ học hoặc là đi làm ở cơ quan nhà nước thì mình cũng phải nghỉ khoảng từ 7 đến 10 ngày để phòng tránh lây lan.
Cái thứ ba nữa là mình hiện nay là vaccine mà phòng bệnh thủy đậu này hiện nay đang có ở trung tâm y tế dự phòng.
Thì là các cái bậc cha mẹ có thể nên chủ động trong cái phòng chống bệnh thủy đậu này, thì đưa con em đến trung tâm y tế dự phòng để tiêm phòng vaccine thủy đậu.
Bệnh thủy đậu là bệnh cấp tính do virus.
Varicella zoster dễ lây lan từ người qua người qua đường hô hấp, thông qua tiếp xúc trực tiếp, qua dịch tiết mũi họng, dịch từ nốt phòng thủy đậu.